Thưa quý vị.
Đảng ta là một đảng cầm quyền, mỗi đảng viên và cán bộ phải thực sự thấm nhuần đạo đức cách mạng.
Thật sự cần kiệm, liêm chính, trí công vô tư.
Lời căn dặn đó của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong di chúc cũng là lời nhắc nhở cán bộ đảng viên.
Phải luôn là tấm gương đạo đức về lối sống để quần chúng nhân dân noi theo.
Thấm nhuần lời dạy đó của Bác, suốt 50 năm qua, nêu gương đã trở thành một phương thức lãnh đạo quan trọng của Đảng.
Sinh.
Thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói.
Quần chúng chỉ quý mến những người có tư cách, đạo đức, muốn hướng dẫn nhân dân.
Mình phải làm mực thước cho người ta bắt chước.
Người yêu cầu mỗi cán bộ đảng viên phải làm kiểu mẫu trong công tác và lối sống.
Trong mọi lúc, ở mọi nơi, nói phải đi đôi với làm để quần chúng noi theo.
Bác nói là một tấm gương sống còn quý hơn hàng trăm bài diễn văn.
Bác nói là đảng viên đi trước, làng nước theo sau. Và chính người là.
bác nói là đảng viên đi trước làng nước theo sau
Thắng lợi to lớn mà cả thế giới phải khâm phục. Nhưng rồi đã có không ít cán bộ, đảng viên quên mất lời người dặn.
Không còn là tấm gương sáng nữa mà trở thành những tấm gương xấu với những biểu hiện rất cụ thể.
Có bốn cái bệnh, bệnh nói thì nhiều nhưng làm thì ít, nói thì hay làm thì dở.
Thứ hai, thứ ba là nói mà không làm. Thứ tư là nói một đằng làm một nẻo.
Trước tình hình đó, Đảng ta đã tiến hành công cuộc xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Để đẩy lùi sự suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống trong đội ngũ.
Coi trọng việc xây dựng đạo đức cách mạng, nhấn mạnh vai trò nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Và nhất là của người đứng đầu.
Điều đó đã được thể hiện rất rõ trong quy định số 101 của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 11.
Về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt các cấp.
Và quy định số 55 ban hành ngày 19 tháng 12 năm hai nghìn.
Về một số việc cần làm ngay để.
Tăng cường vai trò nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Quy định số 08 ngày 25 tháng 10 năm 2018 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Và cũng là bài học của Bác Hồ thôi. Thời Bác Hồ phải nói là rất ít tiêu cực.
Chính vì Bác là mẫu làm gương, bằng cái gương mẫu người đứng đầu mà Trung ương mà đặt vấn đề.
Thì cả bộ máy đều hành động tốt.
Vì cấp dưới bao giờ cũng uốn mình theo cấp trên.
Cho nên khi cấp trên chuẩn là sẽ uốn chuẩn.
Các quy định chỉ thị nêu trên đã cụ thể hóa phương thức lãnh đạo bằng nêu gương của Đảng.
Góp phần đẩy lùi suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống trong đội ngũ cán bộ đảng viên.
Để đội ngũ cán bộ xứng đáng là người lãnh đạo, là người đầy tớ thật trung thành của nhân dân như lời người đã căn.